Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra giải quyết các vụ việc sai phạm liên quan đến Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc.
Và Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng xảy ra tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra vụ án, ngày 29 tháng 1 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can đối với ông Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Quy định tại Điều 358 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên, ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã triển khai thi hành các quyết định tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.